Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, không khí lạnh liên tục tăng cường khiến thời tiết các tỉnh miền Bắc nhiều nơi rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá.
Trời rét đậm rét hại còn kéo dài trong 10 ngày tới.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, sáng ngày 31 tháng 1, ở Sapa trời mưa rét, nhiệt độ đã giảm xuống quanh mức 0 độ, tuyết rơi khá dày.
Dự báo đêm nay, khả năng tuyết sẽ tiếp tục rơi tại Sapa và cả nhiều điểm vùng núi cao trên 1.500 m ở miền Bắc.
Đồng thời rét đậm rét hại tiếp tục bao trùm các tỉnh thành miền Bắc xuống đến khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất hôm nay dự báo 11 đến 14 độ C, về đêm là 8 đến 12 độ C, vùng núi 5 đến 8 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ C.
Cảnh báo đợt rét đậm rét hại này sẽ kéo dài đến hết ngày năm tháng 2.